Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Sơn La đã liên tiếp xuất hiện một số nhóm thanh thiếu niên tụ tập thành đoàn, tổ chức nẹt bô lạng lách trình diễn, bốc đầu rồi đăng lên mạng xã hội, thậm chí là có những đối tượng còn xúc phạm và lăng mạ lực lượng cảnh sát giao thông.